Bình thường mới. Chỉ trong thời gian ngắn, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện 6 vụ việc có liên quan đến hành vi trục lợi khi tiêm vaccine ngừa COVID-19, bán thuốc điều trị COVID-19 trái phép, sản xuất, mua bán tân dược giả.
Thành phố Hồ Chí Minh áp dụng phần mềm quản lý chi trả hỗ trợ đợt 3 cho người dân khó khăn.
Bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19 với kỳ vọng tránh trùng lắp, sót lọt.
Tiết kiệm được nhiều thời gian, đặc biệt minh bạch cao hơn.
Từ 0 giờ ngày 28 tháng 9, tỉnh Thừa Thiên Huế đã chính thức nới lỏng.
Một số biện pháp kiểm soát phòng chống dịch COVID-19.
Bí thư Tỉnh ủy và Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Long An đã quyết định nới lỏng thêm nhiều tiêu chí.
Gỡ nhiều vướng mắc để doanh nghiệp dễ dàng phục hồi.
Đối tượng sinh năm 1989, chạy xe máy tông chốt kiểm dịch.
Tại xã Hòa Phong, huyện Hòa Vang, Đà Nẵng, rồi lao đến chửi bới.
Tung cước vào lực lượng công an trực chốt.
Bộ Y tế đã hướng dẫn Sở Y tế Tp Hcm cập nhật số liệu ca F0.
Qua xét nghiệm bằng test nhanh từ ngày 20 tháng 8.
Kiểm tra công tác phòng chống dịch tại vùng đỏ ở Bình Dương.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cùng đoàn công tác của Chính phủ đã đến thăm.
Làm việc và kiểm tra về tình hình phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tiền hỗ trợ của quỹ bảo hiểm thất nghiệp sẽ được chuyển vào tài khoản cá nhân.
Của người lao động đăng ký với doanh nghiệp.
Nếu đang nghỉ làm, người dân đăng ký nhận hỗ trợ ở địa phương.
Ủy ban nhân dân phường 5 quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành tháo dỡ.
Một số rào chắn tại các tuyến đường, hẻm trên địa bàn phường.
Đà Nẵng cũng dự kiến áp dụng các biện pháp phòng chống dịch.
và triển khai các hoạt động kinh tế xã hội theo cấp độ 2.
Theo chỉ thị số 19 CTTG của Thủ tướng Chính phủ từ ngày 1 đến ngày 15 tháng 10.
Sau đó sẽ chuyển sang áp dụng cấp độ 1 theo khung hướng dẫn của Bộ Y tế.
Ngày 28 tháng 9, mạng xã hội Facebook lan truyền đoạn clip người dân huyện Long Điền.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tập trung tại cổng trụ sở Ủy ban nhân dân thị trấn Long Hải.
Cảnh sát điều tra Công an quận 7 thành phố Hồ Chí Minh đã có quyết định thay đổi tội danh.
Đối với người đàn ông tự xưng là ban chỉ đạo quận 7.
La lối tại một siêu thị vì không được mua hàng trực tiếp theo quy định phòng chống dịch.